Chiều nay làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội liên quan tới nội dung quy hoạch triển khai các dự án trọng điểm của Bộ Công an trên địa bàn Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa hai đơn vị đảm bảo hiệu quả tiến độ triển khai các dự án, góp phần đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự.
Và có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Dự buổi làm việc có ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến báo cáo những thông tin cơ bản liên quan đến các dự án của Bộ Công an.
Đang triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội, đồng thời kiến nghị đề xuất một số nội dung về quy hoạch sử dụng đất.
Kinh phí hỗ trợ phục vụ cho nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Khẳng định công tác quy hoạch liên quan đến đất đai phục vụ an ninh quốc phòng có ý nghĩa quan trọng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh cho biết, buổi làm việc này sẽ giúp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Có thêm thông tin để hỗ trợ trong quy hoạch tổng thể thủ đô.
Đặc biệt, các dự án sẽ mang tính liên thông, liên hoàn, biểu tượng, xuyên suốt và hiệu quả cao.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ.
Hỗ trợ Bộ Công an trong việc xây dựng quy hoạch, triển khai các dự án. Qua đó đã góp phần bảo đảm tuyệt đối tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đồng thời có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Đề cập sâu đến những dự án trọng điểm của Bộ Công an đang triển khai, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đây là phần việc quan trọng nằm trong nhiệm vụ triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã từng bước khẳng định vai trò, vị trí và tầm quan trọng trong lĩnh vực truyền thông công an nhân dân.
Đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân và công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 vừa được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Trình bày diễn văn kỷ niệm, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết.
Cách đây 5 năm, Cục Truyền thông Công an Nhân dân được thành lập trên cơ sở hợp nhất ba đơn vị cấp cục là Báo Công an Nhân dân.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Bổ sung thêm nhiệm vụ quản lý nhà nước về báo chí xuất bản trong Công an Nhân dân và hợp tác truyền thông.
Bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Năm năm qua, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đoàn kết nhất trí, khắc phục khó khăn, ổn định tổ chức, thực hiện thắng lợi các chương trình, kế hoạch.
Chỉ tiêu công tác hàng năm lãnh đạo bộ giao, chủ động thực hiện hiệu quả công tác quản lý hoạt động báo chí xuất bản.
Kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ ban hành các văn bản chỉ đạo, quản lý thống nhất hoạt động báo chí xuất bản trong toàn lực lượng.
Và định hướng triển khai hoạt động tuyên truyền đồng bộ, có chiều sâu, sát thực tế đã làm nổi bật được vai trò của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xây dựng, khắc họa hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Với kết quả đã đạt được, Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhiều năm liền được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Các đơn vị báo chí xuất bản Công an Nhân dân trong cục được tặng thưởng huân chương, cờ thi đua, nhiều bằng khen các loại.
Nhiều tác giả tác phẩm đoạt giải cao trong các cuộc thi, giải báo chí, các kỳ liên hoan.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân, giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Ghi nhận, biểu dương, chúc mừng sự nỗ lực cố gắng và những thành tích kết quả mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn đơn vị tiếp tục là cầu nối thông tin giữa lực lượng công an với nhân dân.
Thứ trưởng yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, giữ vững sự đoàn kết trong cấp ủy, đơn vị.
Thực hiện tốt quy chế, quy trình, dân chủ, thống nhất, đề cao việc tự soi tự sửa, trách nhiệm nêu gương, tính tiền phong gương mẫu của cấp ủy viên.
Người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị, quản lý chặt chẽ cán bộ, đảng viên, siết chặt kỷ cương, kỷ luật, điều lệnh công an nhân dân.
Đối với công tác chuyên môn cần tiếp tục đổi mới phương thức truyền thông.
Cần bám sát vào chức năng nhiệm vụ được giao, đảm bảo đúng tôn chỉ mục đích, quan hệ phối hợp tốt với các cơ quan truyền thông trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ vững chắc về nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đổi mới về phương thức tiếp cận và khai thác thông tin, áp dụng tối đa về khoa học, công nghệ hiện đại.
Tăng cường về truyền thông trên môi trường nền tảng số, nâng cao kỹ thuật và kỹ năng tác nghiệp, đầu tư về cơ sở vật chất, kỹ thuật để thích ứng với các loại hình báo chí hiện đại.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân tiếp tục tham mưu, phát huy vai trò quản lý nhà nước và đề xuất hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về hoạt động báo chí, xuất bản, điện ảnh trong Công an Nhân dân.
Chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng và không ngừng củng cố phát triển đội ngũ phóng viên, biên tập viên.
Cộng tác viên có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt, tinh thông về nghiệp vụ và pháp luật, sẵn sàng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Tại Hà Nội, chiều nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự hội nghị sơ kết công tác thi đua khen thưởng 6 tháng đầu năm của khối thi đua các bộ ngành nội chính Trung ương.
Đồng chí Ngô Văn Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Kiểm toán Nhà nước chủ trì hội nghị.
Thông qua.
Việc hưởng ứng và tổ chức các phong trào thi đua theo chỉ đạo của khối thi đua, nhiều lĩnh vực công tác của các bộ ban ngành trong khối đã có bước chuyển biến mạnh mẽ.
Với mục tiêu giữ vững thế chủ động chiến lược, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, Bộ Công an phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Với khẩu hiệu hành động, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, gắn với thực hiện phong trào thi đua đặc biệt nhân kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc và 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân, và chủ động thực hiện hiệu quả các cuộc vận động, các phong trào thi đua do Trung ương phát động, tạo khí thế mới, tinh thần mới, động viên toàn lực lượng công an nhân dân phấn đấu hoàn thành xuất sắc.
Một cách bài bản, có chiều sâu, mang tính điển hình. Nhiệm vụ chính trị được giao. Về nhiệm vụ thời gian tới, hội nghị nhấn mạnh tiếp tục đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước ở từng bộ, ban ngành trong khối, đổi mới nội dung, phương thức tổ chức phong trào thi đua với nhiều hình thức phong phú, Trước hết thì tôi khẳng khen thưởng tập thể các cá nhân có thành tích xuất sắc đột xuất, khen thưởng trong diễn tập hội thao. đa dạng, thực chất.
Từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 5 tháng 8, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có chuyến thăm và làm việc tại Nhật Bản.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Nhật Bản, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã tới thăm làm việc với nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide, Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản Ogata Yoshimi.
Cục trưởng các đơn vị nghiệp vụ trong lĩnh vực cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Nhật Bản, Cục trưởng Cục Đối ngoại, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản Tetsusui Hiroki và nguyên đại sứ đặc biệt Nhật Việt Sugi Ryotaro.
Thời gian qua, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất. Hai bên thống nhất sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác an ninh, phối hợp chặt chẽ trong công tác bảo hộ công dân, tăng cường hỗ trợ đào tạo cán bộ, ưu tiên các lĩnh vực cảnh sát Nhật Bản có thế mạnh. Cùng với đó, phối hợp bảo vệ các sự kiện, các đoàn cấp cao, trước mắt là các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Về phần mình, các đối tác phía Nhật Bản bày tỏ trân trọng, đánh giá cao chuyến thăm, làm việc của Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam, coi đây là cơ sở nhằm làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác hai bên và khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an Việt Nam.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã tới thăm, làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Tokyo và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Osaka.
chăm lo đời sống tinh thần cho cán bộ chiến sĩ là một trong những điều đã được thực hiện
Những nhiệm vụ thường xuyên liên tục của lực lượng công an tỉnh Quảng Bình trong thời gian vừa qua, phong trào đọc sách của cán bộ chiến sĩ đã được triển khai bằng nhiều hình thức, giúp cho cán bộ chiến sĩ học tập, nghiên cứu, tích lũy nhiều kiến thức, phục vụ khá hiệu quả trong công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thượng tá Cao Tiến Dũng, cán bộ phòng tổ chức cán bộ công an tỉnh là một trong những người khá tích cực trong việc đọc sách tại Thư viện Công an tỉnh.
Việc thường xuyên đọc sách để cập nhật kiến thức, hiểu biết, kinh nghiệm qua những cuốn sách nghiệp vụ, những cuốn sách giải trí đã giúp ít nhiều trong công tác. Rất có giá trị đối với cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là đối với thế hệ đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ thế hệ trẻ, giúp chúng tôi có thể khai thác các nguồn tư liệu phong phú từ các loại tư liệu về nghiệp vụ, pháp luật.
việc thường xuyên đọc sách để cập nhật kiến thức hiểu biết kinh nghiệm qua những cuốn sách nghiệp vụ đã giúp ít nhiều trong công tác
Tại thư viện, Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an tỉnh đã có sự phối hợp và thực hiện việc luân chuyển, bổ sung nguồn sách từ Thư viện Công an Quảng Bình đến Thư viện Công an tỉnh.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh có nhiều cách làm hay nhằm khuyến khích cán bộ, chiến sĩ tích cực đọc sách, qua đó đẩy mạnh phong trào văn hóa đọc trong lực lượng công an tỉnh ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả hơn.
Chúng tôi đã ban hành kế hoạch mỗi tuần 1 giờ đọc sách cho đoàn viên thanh niên công an tỉnh và yêu cầu mỗi chi đoàn là phải đăng ký có ít nhất 1 giờ đọc sách tại thư viện công an tỉnh.
Việc ban hành kế hoạch này cũng giúp cho các đồng chí đoàn viên thanh niên là được có điều kiện tiếp xúc với nhiều tài liệu mới hơn, quý hơn và góp phần phát triển văn hóa đọc trong Công an tỉnh Quảng Bình.
Từ sách, cán bộ chiến sĩ có điều kiện nghiên cứu, tìm hiểu.
Để bổ sung kiến thức chuyên ngành, phục vụ cho công tác, khuyến khích cán bộ chiến sĩ.
Chủ động tìm tòi, nghiên cứu tìm đọc các đầu sách về pháp luật.
Các loại sách chuyên ngành của lực lượng công an để nâng cao kiến thức.
Phục vụ công tác đảm bảo an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên địa bàn.
Từ đó có thể tuyên truyền cho người dân trên địa bàn cũng như áp dụng trong thực tế công tác.
Để phong phú thêm đầu sách giúp cho cán bộ chiến sĩ là đọc.
Thì chúng tôi đã kết nối với thư viện của tỉnh Quảng Bình để thực hiện cái hoạt động là luân chuyển sách.
Và vừa rồi thì chúng tôi đã cùng với thư viện tỉnh là luân chuyển là trên 500 đầu sách.
Và qua đó là giúp cho cán bộ chiến sĩ là tìm hiểu, rồi nghiên cứu và nâng cao cái tầm hiểu biết của mình.
Có thể nói, việc Thư viện Công an tỉnh Quảng Bình được tăng cường hơn 500 đầu sách các loại.
Từ Thư viện tỉnh Quảng Bình.
đây là nguồn thư viện
Kiến thức phong phú, góp phần nâng cao nhận thức về văn hóa đọc, hình thành thói quen.
Kỹ năng đọc cho cán bộ chiến sĩ, tạo nền tảng quan trọng cho việc học tập suốt đời.
Giúp cán bộ chiến sĩ phát triển tư duy, hoàn thiện nhân cách người công an cách mạng.
Từ đó, mỗi cán bộ chiến sĩ công an tỉnh sẽ có thêm kiến thức và nghị lực.
Rèn luyện tư duy, có điều kiện gần gũi, chia sẻ, động viên nhau, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Đối tượng Nguyễn Duy Long trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang vận chuyển gần 3.000 viên ma túy tổng hợp tại khu vực bãi đỗ xe của siêu thị Copmart.
Thuộc phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đối tượng bị bắt khi đang mang 6 hộp nhựa dạng thuốc tân dược hiệu Anta Phạc Ma.
Bên trong có chứa 2.941 viên nén màu xám là ma túy dạng kẹo.
Long đã vào Đồng Hới chuẩn bị giao số ma túy này cho một người không quen biết.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hai nghi phạm dùng súng đe dọa cướp tài sản xảy ra vào ngày 1 tháng 7 trên quốc lộ N2.
Thuộc xã Tân Ninh, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An vừa bị công an huyện Tân Thạnh bắt khẩn cấp.
Hai đối tượng bị bắt gồm Trần Phú, tên thường gọi là Phú Chó, trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Và Nguyễn Minh Thuận, tên thường gọi là Thuận Ken, chú tại tỉnh Long An.
Quá trình điều tra, cả hai đối tượng khai nhận đã dùng súng, loại súng bắn đạn trì.
Thực hiện hành vi cướp tài sản của hai người đi đường khi họ chạy xe máy từ An Giang đến Bình Dương làm việc.
Trong đó Khoa khai nhận Phú là người trực tiếp dùng súng bắn trúng vào chân của một nạn nhân gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng, 13 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam khởi tố.
Do mâu thuẫn cá nhân, tối 17 dạng sáng ngày 19 tháng 7, hai đối tượng do Phạm Thế Lợi.
Và Nguyễn Thành Long cùng chú tại phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý cầm đầu.
Đã sử dụng 5 xe mô tô mang theo vỏ chai bia, đao phóng lợn, không đội mũ bảo hiểm.
Đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, bấm rú còi đuổi đánh nhau trên đường gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan khắc phục vụ sạt lở tuyến tránh.
Trung tâm thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Tại tuyến đường qua xã Eran, huyện Ea Leo, mặt đường bị sụt lún một bên dài khoảng 25 đến 27 m.
Tạo thành hố sâu, một số nơi mặt đường bị nứt, bờ kè hai bên đường bị xói mòn, tiềm ẩn nguy cơ sạt lở cao.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do các đợt mưa lớn kéo dài, địa hình đồi dốc đã gây xói lở.
Hư hỏng cống ngang đường, từ đó nước ngấm vào nền đường gây sụt lún.
Công an huyện Ea Leo đã cử lực lượng tới hiện trường chốt chặn, phân luồng.
Hướng dẫn phương tiện đi qua các điểm sạt lở đảm bảo an toàn.
Trong khi đó, mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua đã làm sạt lở đất đá, gây hư hại nhà cửa.
Ảnh hưởng tới đời sống và sinh hoạt của người dân tại Điện Biên.
Căn nhà của người dân ở huyện Mường Nhé, thành phố Điện Biên Phủ, huyện Tủa Chùa và huyện Điện Biên.
Bị ảnh hưởng do sạt lở, mưa lớn gây thiệt hại hơn 100 hecta lúa và hoa màu.
Tại huyện Mường Nhé, mưa lũ gây thiệt hại lớn đến hạ tầng giao thông, thủy lợi.
Nhiều tuyến đường giao thông tại các xã Leng Su Sìn, Trung Trải và Xín Thầu bị sạt lở gây ách tắc cục bộ.
Mưa lớn gây sạt lở đất, thiệt hại hệ thống tường bao của một trường mầm non và trụ sở xã.
Cũng do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài, tuyến quốc lộ 279 đoạn thuộc địa phận đèo Tây Trang.
Huyện Điện Biên xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây ách tắc giao thông.
Đến khoảng 10 giờ sáng nay, các điểm sạt lở tại khu vực đèo Tây Trang cơ bản được thông tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Điện Biên có mặt tại khu vực sạt lở để phân luồng giao thông. Mọi người chú ý nhá.
Phối hợp với cơ quan quản lý đường bộ khắc phục sạt lở.
Tại Hà Nội sáng nay có mưa lớn, đặc biệt tại địa bàn huyện Sóc Sơn, lượng mưa lên tới 56,8 mm một giờ.
Trận mưa lớn đã gây sạt lở tại một số điểm ở huyện Sóc Sơn, đặc biệt trên đường vào khu vực Hồ Ban Tiện.
Xã Minh Phú, nhiều xe ô tô bị đất đá vùi lấp ngang thân.
Theo ghi nhận, tại những đoạn đường chưa rải nhựa quanh khu vực hồ thủy lợi Ban Tiện.
Lượng đất đá lớn do mưa lũ đã tràn xuống tuyến đường thuộc khu vực rừng phòng hộ Sóc Sơn.
Nên khi cơn mưa lớn kéo dài đã làm cho lượng đất đá trôi xuống đường, cản trở các phương tiện.
Tại thời điểm xảy ra sự việc, hơn 10 xe ô tô dừng đỗ dọc khu vực nên đã không kịp di chuyển.
Và bị lượng đất đá cuốn trôi, vùi lấp ngang thân xe.
Công tác cứu hộ là từ khoảng hơn 12 giờ, năm nào mùa mưa cũng diễn ra cái tình trạng như thế này. Nhất là.
Những cái thời gian mà mưa kéo dài mà mưa lớn thì nó diễn ra như thế này bình thường.
Ngay khi nhận được thông tin về sự việc này, ban lãnh đạo xã Minh Phú đã tới hiện trường.
Để chỉ đạo triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả sạt lở.
Sau 7 tiếng huy động xe cứu hộ và người dân xung quanh xúc đất đá để di chuyển các phương tiện xuống chân núi.
Vâng thưa quý vị, đến 19.
Tối nay thì cơ bản hầu hết các xe bị vùi lấp ở phần bánh xe đã được di chuyển kịp thời.
Và chỉ còn hai xe đang chờ cứu hộ di chuyển.
Đến thời điểm hiện tại thì vụ việc chưa ghi nhận thiệt hại về người và của.
Xung quanh khu vực xảy ra vụ việc có nhiều nhà dạng nghỉ dưỡng, homestay hoạt động.
Địa bàn huyện Sóc Sơn cũng là nơi có nhiều phức tạp về trật tự xây dựng ở Hà Nội những năm qua.
Để đảm bảo an toàn, người dân cần hạn chế việc cắm trại, du lịch trong thời gian này.
Đặc biệt khi dừng đỗ phương tiện.
Khu vực rừng phòng hộ, hồ, đập cần chú ý quan sát để hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.
Nhằm hoàn chỉnh hành lang pháp lý quản lý dịch vụ phát thanh truyền hình.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội thảo phổ biến hai thông tư.
Hướng dẫn Nghị định số 71/2022 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 06/2016 về quản lý cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình.
Hội thảo có sự tham gia của hơn 150 đại biểu là đại diện các cơ quan quản lý thuộc.
Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Sở Thông tin và Truyền thông.
Một số tỉnh, đại diện các đài phát thanh truyền hình và doanh nghiệp cung cấp dịch vụ phát thanh truyền hình.
Hai thông tư vừa được Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông ký ban hành vào ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Gồm thông tư 05/2023 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư 19.
Quy định các biểu mẫu, tờ khai đăng ký, đơn đề nghị cấp phép, giấy chứng nhận, giấy phép và báo cáo nghiệp vụ theo quy định.
Tại Nghị định số 06/2016 của Chính phủ về quản lý, cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình.
Thông tư 06/2023 hướng dẫn nguyên tắc biên tập, phân loại và cảnh báo nội dung phát thanh truyền hình.
Thể thao, giải trí theo yêu cầu trên dịch vụ phát thanh truyền hình.
Cả hai thông tư này chính thức có hiệu lực thi hành kể từ ngày 15 tháng 8 năm 2022.
Tại hội thảo, cơ quan quản lý nhà nước cũng phổ biến và hướng dẫn về việc thực hiện một số báo cáo nghiệp vụ.
Trên hệ thống báo cáo trực tuyến do Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử xây dựng.
Việc thực hiện tiếp nhận báo cáo nghiệp vụ trực tuyến nhằm thúc đẩy mạnh mẽ quá trình chuyển đổi số của cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp là đối tượng quản lý của Bộ Thông tin và Truyền thông.